Ngày 19 tháng 4 tại thành phố Cần Thơ, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác hội năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Hội Nhà báo qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi khai mạc, đồng chí Thuận Hữu, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã nhấn mạnh.
Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, các bộ ban ngành trung ương và các địa phương, qua đó phát huy được sức mạnh của hệ thống tổ chức hội và hội viên, động viên người làm báo hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, xây dựng tổ chức hội phát triển ngày càng vững mạnh.
Đồng chí Thuận Hữu cũng nêu rõ, năm 2018 là năm thứ hai các cấp hội triển khai thực hiện luật báo chí năm 2013.
10 điều quy định về đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam, việc tổng kết công tác Hội Nhà báo Việt Nam nhằm nêu lên những kết quả hoạt động của các cấp hội đã đạt được trong năm 2018, phát huy truyền thống báo chí cách mạng Việt Nam và động viên, khơi gợi say mê của người làm báo, đồng thời qua tổng kết công tác và hoạt động của Hội Nhà báo để chuẩn bị cho Đại hội Hội Nhà báo các cấp, tiến tới Đại hội Toàn quốc Hội Nhà báo Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm rõ kết quả hoạt động của chi hội, liên chi hội, nêu những khó khăn thách thức trong hoạt động báo chí hiện nay.